Ngày 31 tháng 5 tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga, Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Liên bang Nga do Cục Xúc tiến Thương mại, Bộ Công Thương Việt Nam và Trung tâm Thương mại Food City phối hợp tổ chức đã diễn ra với sự tham dự của hàng chục doanh nghiệp Việt Nam và Liên bang Nga thuộc nhiều lĩnh vực.
Phát biểu tại diễn đàn, đại diện Trung tâm Thương mại Food City bày tỏ hy vọng diễn đàn doanh nghiệp Việt Nga lần này sẽ giúp thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước và sẽ có nhiều thỏa thuận hợp tác được doanh nghiệp hai nước ký kết.
Và thực hiện tại diễn đàn. Về phần mình, ông Trịnh Xuân Hiệu, đại diện thương vụ Việt Nam tại Liên bang Nga bày tỏ tin tưởng rằng sự có mặt của đại diện các doanh nghiệp hai nước tại diễn đàn sẽ mở ra cơ hội phát triển quan hệ hợp tác, giúp thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước.
Chuyến đi lần này thì là thuộc vào cái chương trình xúc tiến thương mại quốc gia năm 2019 mà Bộ Công Thương nhà tổ chức để cho các doanh nghiệp tìm hiểu các đối tác tại thị trường nước ngoài.

Chương trình của đoàn ấy là để cho các doanh nghiệp là có thể khảo sát được thị trường, tìm kiếm được các đối tác, cũng như là có thể là tiến tới thì là ký kết được các cái hợp đồng mà.
Trong thời gian gần đây, chúng tôi nhận thấy hàng nông sản Việt Nam gia tăng tại thị trường Nga. Hơn thế nữa, một số mặt hàng còn củng cố được vị trí của mình trên thị trường.
Điều đó chứng tỏ những hàng hóa này có chất lượng tốt và được người tiêu dùng Nga ưa chuộng.
Hoặc là những mặt hàng mà Nga không sản xuất được.
Chính vì thế đã thu hút được sự quan tâm của các nhà kinh doanh sỉ và lẻ tại Nga. Из Вьетнама, поставляет экзотику, также крупы, бакалею.
Tại diễn đàn, doanh nghiệp hai nước đã tiến hành gặp gỡ giao thương, trực tiếp trao đổi thông tin, giới thiệu các sản phẩm của nhau.
Nhiều doanh nghiệp thông qua trao đổi đã tìm kiếm được những đối tác tiềm năng.